Thưa quý vị, năm mới cũng là dịp nhiều người tìm đến những hoạt động mang tính tâm linh như xem quẻ đầu năm.
Như một sự tham khảo về những dự báo cho tương lai.
Và chắc hẳn thời điểm hiện tại, ai cũng mong chờ được biết thời điểm kết thúc của đại dịch Covid-19 rồi.
Mới đây, thần đồng tiên tri của Ấn Độ cho rằng sự xuất hiện của biến thể Omicron là tín hiệu đáng mừng.
Và thần đồng nhỏ tuổi này còn đưa ra những dự đoán mới của mình về đại dịch COVID-19.
Trong đó có thời điểm nó sẽ kết thúc.
Liệu điều này có đáng tin hay không? Hãy cùng theo dõi để có câu trả lời.
Abhigya Anand, thần đồng tiên tri của Ấn Độ cho biết.
Do ảnh hưởng của hiện tượng chiêm tinh hiếm gặp vào hồi đầu tháng 12 gọi là Kansapa Yoga.
Nên 6 tháng tới, thế giới sẽ chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh, tình hình kinh tế bị tác động nghiêm trọng.
Là hiện tượng mặt trời, mặt trăng, sao Hỏa, sao Kim, sao Mộc, sao Thổ và sao Thủy.
Sẽ nối với nhau thành một đường gần như thẳng hàng.
Trong chiêm tinh học Vệ Đà, Kansapa Yoga được gọi là thất tinh liên châu.
Tức 7 chòm sao nối thành một đường, và đây được coi là điểm hung.
Nếu năm chòm sao hợp pha với nhau được coi là điềm lành.
Thời điểm được cho là đỉnh điểm của dịch bệnh là tháng 3 và tháng 4 năm 2022.
Mối quan hệ giữa người với người sẽ thay đổi.
Sự kiểm soát của chính phủ với người dân sẽ tăng lên nhanh chóng.
Trên thực tế, chưa có dấu hiệu nào cho thấy biến thể này có thể gây bệnh nhẹ hơn so với Delta.
Chính vì vậy, biến thể Omicron đang trở thành mối lo ngại trên toàn cầu.
Số ca nhiễm Omicron sẽ tăng lên nhanh chóng và hoành hành trên khắp thế giới.
Mỹ và các nước châu Âu sẽ trở thành những khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất.
Omicron có thể khiến cho nhiều nước phải áp dụng lệnh phong tỏa thêm một lần nữa.
Dẫn đến khiến cho nhiều người dân hoang mang, hoảng sợ cũng như gây ra các vấn đề kinh tế.
Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí này cũng cho biết sự xuất hiện của biến thể Omicron là tín hiệu đáng mừng.
Báo trước thời kỳ chấm dứt đại dịch.
Abhigya cho rằng dịch COVID-19 sẽ chấm dứt vào tháng 5 năm 2021.
Trước đó, thần đồng tiên tri Ấn Độ Abhigya Anand từng đoán đúng về sự xuất hiện của biến thể Omicron.
Và trận lốc lịch sử ở Mỹ.
Abhigya Anand cho rằng đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới được cho là tồi tệ sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2021.
Theo lời dự đoán này, đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch và tình hình sẽ khó được cải thiện.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát vào tuần thứ hai của tháng 12.
bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn.
Abhigya Anand cũng dự đoán.
Vào ngày 22 tháng 4 năm 2022, khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ.
Còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất.
Thế giới có thể sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn hoặc những khó khăn nghiêm trọng.
Một trong hai mối nguy được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm.
Đó là trạng thái thời tiết cực đoan, khắc nghiệt và một điều gì đó tồi tệ hơn sau ngày mùng 10 tháng 12.
Trong đúng thời gian này, nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy.
Tại sáu bang là Arkansas.
Illinois, Kentucky, Missouri, Mississippi và Tennessee, khiến cho hơn 100 người chết.
Hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng bị tàn phá nặng nề.
Tuy nhiên, các dự đoán của Anand không phải lúc nào cũng chính xác.
Ví dụ như chiến tranh thế giới thứ ba bùng nổ vào năm 2020.
Và sự sụp đổ kinh tế vào năm 2021 đã không xảy ra.
Vì vậy, tuyên bố của nhà tiên tri này vẫn cần thêm thời gian để xác nhận. Tiếp.
Dựa trên nghiên cứu về chiêm tinh.
Nhà tiên tri Abhigya Anand đã nhìn thấy khoảng thời gian xảy ra biến cố và đưa lời cảnh báo.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
So với nhà tiên tri Vanga, những lời phán của nhà tiên tri nhí có phần sát sườn hơn với đời sống.
Và cũng dựa trên những mốc thời gian cụ thể.
Một trong những dự đoán trở thành sự thực là lời cảnh báo chính xác về biến chủng Omicron.
của sars cov hai và đợt dịch mới đã bùng phát trong giai đoạn cuối tháng mười một đầu tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một
trước đó abiyagia anand đã đưa lời cảnh báo về tình hình của anand
Abhigya Anand cho rằng đại dịch sẽ chưa thể có những ngày tươi sáng.
Đặc biệt là biến cố mới, được cho là tồi tệ, sẽ xảy ra trong khoảng từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2021.
Theo lời dự đoán, đây có thể là giai đoạn đỉnh mới của đại dịch và tình hình sẽ khó được cải thiện.
Thần đồng tiên tri Ấn Độ cũng dự đoán đại dịch sẽ bùng phát vào tuần thứ hai của tháng 12.
Bất chấp tỷ lệ tiêm vaccine và nhiều quốc gia lại tiếp tục chịu ảnh hưởng lớn.
Tuy nhiên, nhà tiên tri nhí cũng cho rằng chất lượng cuộc sống của con người.
Có xu hướng cải thiện.
Tình hình kinh tế cũng có thể phục hồi nhẹ vào tháng 12 năm 2021 và sau đó.
Mặc dù vậy, Abhigya Anand cảnh báo rằng việc quá nhạy cảm với vaccine.
Có thể gây ra tình trạng nền kinh tế bong bóng.
Abhigya Anand cũng dự đoán vào ngày 22 tháng 4 năm 2022.
Khi sao Hỏa kết hợp với sao Thổ, còn gọi là sự kết hợp giữa lửa và đất.
Thế giới có thể sẽ tiếp tục trải qua những biến động lớn hoặc những khó khăn nghiêm trọng.
Nhà tiên tri cho biết.
Dựa theo những dấu hiệu phức tạp của đại dịch.
Đây rất có thể là giai đoạn khi một biến chủng mới của SARS-CoV-2 xuất hiện.
Mặc dù không nói rõ chi tiết, nhưng theo dự báo của Abhigya Anand.
Thảm họa này có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế toàn cầu.
Phải đến tận ngày 23 tháng 4 năm 2021.
Thế giới mới có sự tái thiết mới và kinh tế bước đầu vào thời kỳ tăng trưởng trở lại.
Abhigya Anand cho biết.
Một trong hai mối nguy được nhà tiên tri nhí cảnh báo từ sớm đó là.
Tình trạng thời tiết cực đoan, khắc nghiệt và một điều gì đó tồi tệ hơn sau ngày 10 tháng 12.
12.
Đúng thời gian này, nước Mỹ đã xảy ra ít nhất 30 trận lốc xoáy tại 6 bang là.
Khiến hơn 100 người chết, hàng loạt nhà cửa và cơ sở hạ tầng bị tàn phá nặng nề.
Tổng thống Mỹ Joe Biden ngày 11 tháng 12 tuyên bố thảm họa lốc xoáy vừa qua.
Có thể là một trong những trận lốc xoáy lớn nhất trong lịch sử Mỹ.
Hiện tình trạng khẩn cấp đã được ban bố ở Kentucky.
Trước đó, Apevia cũng đã dựa vào chiêm tinh học để đưa ra một.

Xác rằng sẽ có hàng loạt thiên tai và thảm họa.
Xảy ra trên thế giới từ tháng 6 đến tháng 9 năm 2021.
Điển hình như vụ đổ tòa trung cư 12 tầng ở Miami, bang Florida, Mỹ.
Hay trận lở đất xảy ra ở tỉnh Shizuoka, Nhật Bản khiến nhiều người thiệt mạng.
Ahikia cảnh báo rằng sắp tới khí hậu sẽ tiếp tục biến động.
Nhiệt độ xuống thấp, những cơn mưa lớn xuất hiện và tình hình này kéo dài.
Đến tận tháng 5 năm 2022, khiến cuộc sống của nhiều người dân rơi vào cảnh lầm than khốn khổ.
Dựa trên một loạt những dự đoán chính xác về vận mệnh thế giới đã khiến.
Tên tuổi của Abhigya Anand nhanh chóng được nhiều người biết đến.
Và cậu bé sớm gia nhập hàng ngũ của những nhà tiên tri đại tài.
Một số người còn so sánh cậu với nhà tiên tri mù Vanga.
Theo các nguồn tin địa phương, từ năm 8 tuổi, cô bé Abhigya đã đọc 4 kinh văn kinh điển.
Bhagavad Gita của Ấn Độ giáo. Ngoài ra, nhà tiên tri nhí còn có sở thích xem thần thoại.
Học chiêm tinh và thường dậy từ lúc 4 giờ sáng để cầu nguyện.
Abhigya Anand cũng được cho là thông thạo rất nhiều ngôn ngữ.
Bao gồm tiếng Anh, tiếng Phạn, tiếng Tamil, tiếng Sindhi, tiếng Hindi và tiếng Kannada.
Cậu bé đã có bằng tốt nghiệp về vi sinh vật Ayurveda, y học truyền thống của Ấn Độ giáo.
Từ một trường đại học Ấn Độ và cũng là người trẻ tuổi nhất tốt nghiệp văn bằng này trong nước.
Ông Cao Phúc cho rằng Omicron có khả năng thoát miễn dịch mạnh mẽ của biến thể Beta.
Và khả năng lây truyền mạnh mẽ của biến thể Delta.
Ông Cao Phúc, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa.
Dịch bệnh CDC Trung Quốc mới đây cho biết.
Biến thể Omicron là sự kết hợp giữa các biến thể Beta và Delta.
Nhưng dù đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2 nên vaccine hiện nay vẫn có hiệu quả.
Theo ông, sẽ mất ít nhất 2 tuần để tìm ra mức độ nguy hiểm của biến thể.
Cũng như việc liệu nó có thay thế Delta để trở thành biến thể vượt trội nhất hay không.
Nhưng về mặt virus học, khả năng gây bệnh của virus sẽ yếu đi khi nó cố gắng tồn tại.
Theo ông Cao Phúc, không thể loại trừ khả năng sẽ có nhiều đột biến xảy ra hơn.
Nhưng cho dù virus đột biến thế nào thì vẫn là SARS-CoV-2.
Mà các loại vaccine hiện có vẫn sẽ có hiệu quả, mặc dù hiệu quả giảm sút.
Ông đặc biệt lưu ý vaccine đóng một vai trò quan trọng.
Trong việc ngăn ngừa các ca bệnh nặng, tử vong và nhập viện.
Dựa trên tình hình hiện tại của đại dịch.
Ông dự đoán Trung Quốc sẽ thực hiện chính sách không COVID-19 năng động.
Ít nhất cho đến cuối mùa xuân năm 2022.
Vì trong thời gian này chắc chắn sẽ có những trường hợp nhập cảnh.
Có thể gây ra sự lây lan trong cộng đồng.
Về việc khi nào đại dịch COVID-19 sẽ kết thúc.
Giám đốc CDC Trung Quốc cho rằng không ai có thể dự đoán được.
Nhưng tỷ lệ tiêm chủng toàn cầu sẽ là yếu tố chính cần phải xem xét.
Ông cũng tiết lộ rằng các nhà chức trách và chuyên gia Trung Quốc.
Đang thảo luận về việc sử dụng các loại vaccine khác nhau.
Làm mũi tiêm nhắc lại vì các nghiên cứu trước đây cho thấy.
Phương pháp này sẽ mang lại hiệu quả bảo vệ tốt hơn.
Theo ông Cao Phúc, với SARS CoV-2.
Cần tỷ lệ tiêm phòng ít nhất 85% để đạt miễn dịch cộng đồng.
Ông nhấn mạnh.
Điều quan trọng hơn không phụ thuộc vào bao nhiêu người ở Trung Quốc được tiêm phòng.
Mà là bao nhiêu người trên toàn cầu được tiêm phòng.
Để thiết lập khả năng miễn dịch cộng đồng thực sự trên toàn cầu.
Chứ không phải ở một quốc gia.